Ngày 28 tháng 10, tỉnh Bình Phước tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về thành lập Đài Phát thanh Truyền hình và Báo Bình Phước.
Bà Nguyễn Thị Minh Nhân, Phó trưởng Ban Thường trực, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Bình Phước.
Đã được giao giữ chức vụ giám đốc tổng biên tập.
Đài phát thanh truyền hình và báo Bình Phước chính thức đi vào hoạt động.
Trên cơ sở hợp nhất Đài Phát thanh Truyền hình và Báo Bình Phước.
Là đơn vị sự nghiệp công lập có thu, trực thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước.
Với gần 250 cán bộ viên chức và người lao động có nhiệm vụ tuyên truyền chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước và của tỉnh Bình Phước.
Góp phần nâng cao dân trí, phục vụ đời sống tinh thần của nhân dân.
Đây cũng là bước phát triển mới của báo chí Bình Phước, phù hợp với xu thế chung.
Mang tính khoa học cũng là một bước đi mới với nhiều khó khăn.
Tập thể cán bộ nhân viên Đài Phát thanh Truyền hình và Báo Bình Phước.
Phấn đấu chung tay xây dựng cơ quan báo chí tỉnh nhà ngày càng lớn mạnh.
Xứng đáng là cơ quan ngôn luận của Đảng, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Phước.